Kính chào quý vị, chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức thời sự mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, vừa qua, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa đề xuất Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho phép tổ chức lại hoạt động vận tải hành khách công cộng trên địa bàn thành phố.
Vậy Sở Giao thông Vận tải Hà Nội quy định xe buýt, taxi hoạt động như thế nào khi được mở lại? Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ngay sau đây. 50%
Số lượng phương tiện hoạt động tuân thủ quy định phòng chống dịch.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa có văn bản số 4527 về việc đề xuất việc tổ chức lại vận tải hành khách công cộng trên địa bàn thành phố.
Theo đó, Sở Giao thông Vận tải đề xuất xe buýt được hoạt động với 50%
sở giao thông vận tải hà nội đã được sở phê duyệt
Xe taxi, xe công nghệ dưới 9 chỗ được phép hoạt động với 50% số lượng phương tiện.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cấp phù hiệu còn hiệu lực.
Về thời gian hoạt động là kể từ ngày 10 tháng 10 năm 2021 với phạm vi trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Sở Giao thông Vận tải yêu cầu đối với các đơn vị, tổ chức, cá nhân và phương tiện tham gia hoạt động vận tải.
Đơn vị kinh doanh, vận tải xây dựng kế hoạch phòng chống dịch COVID-19 và phương án xử lý khi có trường hợp mắc COVID-19 theo quy định.
Ngoài ra, đơn vị kinh doanh, cá nhân, kinh doanh vận tải cần thông báo đến Sở Giao thông Vận tải Hà Nội về số lượng xe được phép hoạt động.
Trên nguyên tắc không vượt quá 50% số lượng xe được cấp phụ hiệu, còn hiệu lực và cam kết bảo đảm hoạt động đúng số lượng xe đã thông báo.
Theo đề xuất của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, đơn vị kinh doanh vận tải cần tổ chức vệ sinh.
Khử khuẩn phương tiện hàng ngày và sau mỗi chuyến đi, yêu cầu người lái xe, nhân viên phục vụ trên xe chỉ dừng đỗ dọc đường.
Phối hợp với các lực lượng chức năng của thành phố khi có yêu cầu.
Đề xuất của Sở Giao thông Vận tải cũng yêu cầu lái xe, nhân viên phục vụ trên xe phải được tiêm tối thiểu một mũi vaccine phòng COVID-19.
Đặc biệt, đội ngũ tham gia vận tải hành khách công cộng bắt buộc chấp hành nghiêm, tuân thủ thông điệp 5K.
Khai báo y tế theo quy định của Bộ Y tế, xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng PCR.
Hoặc test kháng nguyên nhanh khi có ho, sốt, khó thở hoặc có yếu tố dịch tễ liên quan và phải xét nghiệm SARS-CoV-2 hàng tuần, 7 ngày trên một lần.
Ngoài ra, đội ngũ lái xe, nhân viên phục vụ trên xe chịu trách nhiệm trong việc theo dõi.
Quản lý dịch bệnh của bản thân, không để lây lan dịch bệnh ra cộng đồng.
Bố trí dung dịch sát khuẩn tay tại vị trí thuận tiện cho hành khách sử dụng.
Áp dụng các biện pháp thông gió tự nhiên phù hợp với từng loại hình phương tiện giao thông công cộng.
Yêu cầu hành khách đeo khẩu trang trong suốt quá trình di chuyển.
Đối với xe taxi và các phương tiện tương tự, lái xe, người phục vụ trên xe.
Sở Giao thông Vận tải yêu cầu thường xuyên lau chùi tay nắm cửa, ghế ngồi của xe sau.
Mỗi lần hành khách lên xuống xe bằng dung dịch sát khuẩn nhanh.
Yêu cầu tài xế từ chối vận chuyển đối với hành khách không thực hiện các biện pháp phòng.
Chống dịch theo quy định của Bộ Y tế, Bộ Giao thông Vận tải và các quy định hiện hành.
Đơn vị vận tải cam kết đảm bảo thực hiện.
Công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 trong hoạt động vận chuyển hành khách.
Theo quy định của Bộ Y tế, Bộ Giao thông Vận tải và các quy định khác của pháp luật hiện hành.
Thưa quý vị, tính đến nay, xe buýt, xe taxi ở Hà Nội đã buộc phải dừng hoạt động gần 3 tháng.
Kể từ ngày 18 tháng 7 do dịch COVID-19 bùng phát trở lại trên địa bàn thành phố.
Do đó, các đơn vị vận tải xe buýt, taxi, xe công nghệ tại Hà Nội đang sẵn sàng cho ngày hoạt động trở lại.
Khiến vận tải là một trong những lĩnh vực bị ảnh hưởng nặng nề nhất.
Dễ thấy nhất là một số công nhân lao động lâm vào hoàn cảnh tạm hoãn thực hiện hợp đồng lao động, nghỉ không lương.
Không có nguồn thu, nhưng vẫn phải gồng gánh các khoản thuế, phí, nợ ngân hàng, chăm lo cho đời sống lái xe, nhân viên.
Là tình trạng chung của các doanh nghiệp vận tải cả nước nói chung và vận tải thủ đô nói riêng.
Tính ở các đơn vị hoạt động vận tải hành khách công cộng.
Theo thống kê của Hiệp hội Vận tải hành khách công cộng thành phố Hà Nội.
Đã có khoảng 8.000 công nhân lái xe, nhân viên phục vụ trên 1.800 xe buýt ở 140 tuyến đã và đang chịu những ảnh hưởng từ dịch.
Ngoài vận tải khách công cộng, các doanh nghiệp vận tải nói chung tại Hà Nội cũng đang bị ảnh hưởng nặng nề.
Sau lệnh dừng hoạt động vận tải hành khách từ Hà Nội đến 37 tỉnh thành từ ngày giữa tháng 7.
Hiện nay, tại các bến xe lớn ở thủ đô như Mỹ Đình, Giáp Bát, Gia Lâm, Nước Ngầm phải đóng cửa, không khai thác vận chuyển hành khách.
nhiều ngày phải nghiêm trọng
Nhiều ngày phải nghỉ làm khiến đời sống lái xe khó khăn do thu nhập giảm hoặc không có thu nhập.
Nhiều doanh nghiệp vận tải ngày càng lâm vào tình cảnh khó khăn.
Nhất là các doanh nghiệp hoạt động kinh doanh vận tải hành khách phải đi vay lãi ngân hàng.
Do đó, doanh nghiệp vận tải rất mong mỏi cũng như đã sẵn sàng chờ đến ngày hoạt động vận tải được hoạt động trở lại.
Trao đổi với phóng viên, ông Nguyễn Văn Hùng, Chánh văn phòng Tổng công ty Vận tải Hà Nội.
Chaseko cho biết, dịch COVID-19 đang được kiểm soát.
Đơn vị tin rằng thành phố đang chuẩn bị phương án để các hoạt động vận tải sớm trở lại.
Transerco luôn sẵn sàng hoạt động lại để phục vụ doanh nghiệp và hành khách sau thời gian dài đóng cửa phòng dịch.
Theo ông Hùng, trong thời gian tạm dừng hoạt động.
Vẫn yêu cầu các đơn vị thường xuyên chăm sóc phương tiện để duy trì chất lượng, an toàn.
Transerco đã ban hành quy định chung về công tác phòng chống dịch COVID-19 để triển khai đồng bộ các giải pháp.
Việc phòng chống dịch sẽ được thực hiện theo quy định của thành phố.
Nếu cấp trên yêu cầu thế nào thì đơn vị sẽ đáp ứng như vậy.
Trong đó có số phần trăm lượng phương tiện hoạt động.
Với công tác khử khuẩn từ trước đến nay, các đơn vị vẫn thực hiện.
Trong khi đó, sau mỗi ca làm việc, tất cả các phương tiện đều được vệ sinh lau rửa sạch sẽ theo đúng quy trình.
Phun thuốc khử khuẩn toàn bộ theo hướng dẫn của cơ quan y tế.
Đồng thời, những vị trí có nhiều người tiếp xúc như tay nắm, ghế ngồi, các điểm bám lên xuống.
Đều được phun khử khuẩn để đảm bảo an toàn phòng dịch.
Ngoài ra, dung dịch sát khuẩn, khẩu trang cho mỗi phương tiện cũng được bổ sung đầy đủ.
Nói thêm về sự chuẩn bị của đơn vị, ông Hùng cho biết đã hoàn thành danh sách tiêm chủng vaccine.
Phòng covid mười chín mũi 1 cho khoảng 7 lái, phụ xe.
Hiện tại nhiều đơn vị còn thực hiện tiêm xong mũi 2 cho nhân viên và phụ lái xe.
Bên cạnh đó, ông cho biết đơn vị đã sẵn sàng từ lâu, chỉ chờ có lệnh của thành phố là sẽ chạy trở lại.
Cùng chung niềm mong mỏi, tài xế xe buýt NQB.
Đang rất mong chờ một ngày gần nhất sẽ quay lại được phục vụ người dân thủ đô.
Anh B cho biết, cứ đều đặn từ 2 đến 3 ngày, các tài xế như anh lại vệ sinh phương tiện của mình một lần.
Tài xế xe buýt cũng cho biết, để xe nằm đắp chiếu khiến ai cũng sốt ruột.
Chính vì vậy, những ngày này, các trang thiết bị trên xe phòng cháy chữa cháy.
Được các nhân viên trong gara kiểm tra cẩn thận hơn.
Đồng thời cho nổ máy kỹ thuật luân phiên hàng ngày để đảm bảo phương tiện luôn duy trì, sẵn sàng hoạt động tốt.
Theo ông Nguyễn Công Hùng, Chủ tịch Hiệp hội Taxi Hà Nội, hiện dịch bệnh đã được kiểm soát.
Gần như toàn bộ người dân trong độ tuổi đã được tiêm vaccine phòng COVID-19.
Việc cho phép taxi hoạt động là cần thiết.
Ông Hùng góp ý, doanh nghiệp sẵn sàng hoạt động, chỉ chờ được chấp thuận.
Thành phố không nên phòng dịch kiểu cầu toàn quá.
Ông Nguyễn Khương Duy, giám đốc hãng taxi Thành Công cho biết.
Từ khi thành phố yêu cầu dừng các hoạt động vận tải, 2.000 xe của công ty đều phải nằm chờ.
Hiện nay, việc tiêm chủng của các tài xế.
Được bao phủ hết mũi 1 và gần xong mũi 2.
Do đó, đơn vị rất mong thành phố sớm cho các hoạt động trở lại.
Phục hồi và phát triển kinh tế.
Việc được hoạt động lại cũng giúp tạo việc làm cho người lao động.
Ổn định cuộc sống những ngày cuối năm.
Mọi yêu cầu về phòng chống dịch, sắp xe để vận hành.
Đơn vị đều đã sẵn sàng để hoạt động trở lại.
Việc Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đề xuất cho mở lại xe buýt.
Xe taxi, xe công nghệ đảm bảo quy định.
Phòng chống dịch nhằm phục vụ nhu cầu đi lại của người dân.
Cũng như tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp kinh doanh, vận tải.
Khi phải dừng hoạt động trong thời gian dài do ảnh hưởng của dịch COVID-19. Thưa quý vị,
Những thông tin thời sự mới nhất trên địa bàn khu vực Hà Nội và cả nước.
sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Quý vị đừng quên nhấn like và subscribe ủng hộ cho kênh YouTube.
Báo Sức khỏe và Đời sống để không bỏ lỡ những tin tức mới nhất của chúng tôi.